Nam tiêu thụ đã bị lực lượng chức năng của tỉnh Nghệ An phát hiện bắt giữ. Ngày 25 tháng 1 năm 2023 tại địa bàn bản Piêng Cọc, xã Mai Sơn, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An.
Lực lượng chức năng tỉnh Nghệ An đã phát hiện bắt giữ hai đối tượng là Sông Tồng Sò và Sông Tén.
Đều trú tại bản Pha Đéng, huyện Mường Quán, tỉnh Hủa Phăn, Lào.
Đang vận chuyển trái phép ma túy từ bên kia biên giới vào Việt Nam.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường là hơn 12 kg nhựa thuốc phiện và 12 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Hai dao nhọn và một số tăng vật khác có liên quan.
Theo lời khai ban đầu, các đối tượng khai nhận lợi dụng ngày nghỉ Tết Nguyên đán của Việt Nam.
Mang số lượng ma túy này vào Việt Nam để bán kiếm lời.
Khi đến địa điểm trên thì bị phát hiện bắt giữ.
Trong đêm giao thừa Tết Quý Mão năm 2023, bị một nhóm người đến đòi nợ.
Nguyễn Nam Trượng đã cầm súng, dùng dao đâm khiến cho hai người tử vong, một người bị thương.
Công an tỉnh Hải Dương đang phối hợp với công an huyện Gia Lộc điều tra làm rõ vụ án mạng trên.
Cụ thể vào khoảng 21 h ngày 21 tháng 1, ba người cùng trú tại phường Quang Trung.
Thành phố Hải Dương đến nhà của Nguyễn Nam Trượng để đòi tiền.
Vào khoảng 23 h 45 phút cùng ngày, hai bên xảy ra mâu thuẫn cãi nhau gay gắt.
Lúc này Trượng lên tầng 2 lấy dao bầu và súng tự chế chuẩn bị từ trước bắn vào người phụ nữ.
Sau đó dùng dao đâm hai người đàn ông còn lại.
Vụ trọng án đã làm hai người tử vong và một người bị thương.
Ngay sau khi sự việc xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đã bắt giữ Trượng.
Thu giữ tăng vật, hiện đang củng cố hồ sơ để xử lý theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hồ Chí Minh cho biết đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt giam.
Nguyễn Hoàng Hiếu sinh năm 1992, ngụ tại thành phố Thủ Đức.
Cùng với 9 đối tượng để điều tra về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Theo kết quả điều tra ban đầu, Hiếu thuê căn hộ trung cư tại phường Trường Thọ.
thành phố Thủ Đức để làm cơ sở hoạt động.
Năm 2021, Hiếu lấy tài khoản của một đối tượng.
Để tổ chức hoạt động cá độ bóng đá trên mạng qua trang web cá cược.
Sau đó chia thành các tài khoản nhỏ để cung cấp cho người khác tham gia cá độ bóng đá qua mạng.
Các giải thi đấu quốc tế như là World Cup 2022, giải AFF Cup vừa qua.
Hiếu giao nhiệm vụ cho Nguyễn Đức Duy hay còn gọi là Tèo sinh năm 1991.
Phụ giúp giao nhận tiền cá độ của các đại lý cấp dưới.
Qua hệ thống dịch vụ internet banking mở tại các ngân hàng.
Qua điều tra, công an xác định đường dây cờ bạc qua mạng này hoạt động từ tháng 7 năm 2021 đến nay.
Trung bình mỗi tháng mức giao dịch của chúng là khoảng 10 tỷ đồng.
Và tính đến khi bị triệt phá, số tiền giao dịch của đường dây này là khoảng 200 tỷ đồng.
Để có tiền tiêu xài, ba đối tượng ở huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp đã lẻn vào một trường học cấp 2.
Trên địa bàn xã Tân Phú, huyện Thanh Bình để trộm nhiều tài sản của nhà trường.
Thế nhưng đã bị lực lượng công an xã bắt giữ khi đang tẩu thoát.
ba đối tượng bị bắt giữ khi đang tẩu thoát
Gồm Nguyễn Văn Phúc, Huỳnh Linh Tâm cùng chú tại xã Tân Phú.
Và Nguyễn Thành Lợi chú tại thị trấn Thanh Bình, huyện Thanh Bình.
Qua kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện một mô tô điện, hai CPU, bốn màn hình máy tính và một TV.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận đã thực hiện hành vi trộm cắp tài sản.
Trên địa bàn trường trung học cơ sở Tân Phú để có tiền tiêu xài.
Hiện vụ việc đang được công an xã Tân Phú bàn giao cho công an huyện Thanh Bình tiếp tục điều tra mở rộng.
Chiều ngày 25 tháng 1, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường DT 7.
Đoạn qua thôn 6, xã Đa Kia, huyện Bù Gia Mập, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô bán tải đã đâm trực diện vào xe máy khiến hai người tử vong tại chỗ.
Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 14 h 30 phút chiều cùng ngày, ô tô bán tải mang biển số 93.
Chưa rõ người điều khiển lưu thông trên đường dt bảy trăm năm mươi.
Khi đến xã Đia Kia thì bất ngờ va chạm với xe máy của hai người đàn ông điều khiển.
Chở nhau lưu thông theo chiều ngược lại.
Cú tông mạnh đã khiến chiếc xe máy bị dính chặt ở gầm dưới chiếc xe ô tô.
Hai người đàn ông đi trên xe máy văng vào lề đường tử vong tại chỗ.
Nguyên nhân của vụ tai nạn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Trong những ngày Tết thì những con số vi phạm về nồng độ cồn cho thấy tình trạng người dân sử dụng rượu bia.
Tham gia giao thông vẫn cao và đây là nguyên nhân chính gây ra các vụ tai nạn giao thông.
Và thậm chí thì nhiều người còn chở theo sau là người thân của mình, thế nên hậu quả càng đau lòng.
Để ngăn chặn tình trạng sử dụng rượu bia thế nhưng vẫn cố tình lái xe.
Trong những ngày đầu năm mới Xuân Quý Mão 2023, lực lượng công an tỉnh Sơn La đã ra quân quyết liệt.
Xử lý các hành vi vi phạm.
Với tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Chốt kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực đường Ngô Gia Khảm, hướng từ thành phố Sơn La về huyện Mường La.
Nhiều trường hợp nghi vấn đã được yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn.
Người đàn ông này chở theo vợ đi ăn cơm trong bản có biểu hiện say xỉn, nồng nặc hơi men.
Ban đầu khi lực lượng chức năng yêu cầu kiểm tra thì cả hai vợ chồng đều viện đủ lý do để câu giờ.
Đồng thời người vợ liên tục gọi điện người thân để cầu cứu.

Chưa? Rồi, vẫn. Mình sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông chưa? Cậu bảo lấy cậu một tí.

Tôi hỏi anh lần cuối này. Tôi hỏi anh lần cuối này, anh tên gì nhỉ? Tôi thì Họ tên anh là gì?
Sau khoảng 30 phút được lực lượng cảnh sát giao thông thuyết phục, giải thích, yêu cầu chấp hành.
Thì người đàn ông này mới chịu thổi vào máy đo nồng độ cồn.
Và đây là kết quả của người đàn ông này.
Một số bộ phận người dân vẫn còn sử dụng rượu bia.
Khi tham gia giao thông, qua đó thì vi phạm về những lỗi như là nồng độ cồn.
Và không đội mũ bảo hiểm khi tham gia giao thông.
Có những người thì vi phạm rất là chấp hành.
Nhưng mà có những người vi phạm thì cũng gây cản trở khó dễ.
Không phối hợp với lực lượng chức năng để làm việc.
Thì những cái trường hợp đó thì chúng tôi cũng tuyên truyền nhắc nhở.
Và qua đó cũng thuyết phục để người vi phạm phối hợp với cả lực lượng cảnh sát giao thông để làm việc.
Trong dịp Tết Nguyên đán Quý Mão 2023, lực lượng cảnh sát giao thông tỉnh Sơn La.
Đã tăng cường công tác tuần tra kiểm soát, kịp thời xử lý các trường hợp lái xe vi phạm các quy định.
Trong đó đã lập 168 tổ tuần tra, phát hiện 99 trường hợp vi phạm.
Phạt tiền trên 311 triệu đồng, tước 24 giấy phép lái xe, tạm giữ 72 mô tô, xe máy.
Trong đó, lỗi vi phạm về nồng độ cồn là cao nhất với 65 trường hợp, nộp phạt hơn 278 triệu đồng.
thời gian tới thì
Thì.
Chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng tuần tra kiểm soát trên địa bàn thành phố.
Những tuyến đường chính và những điểm đen về hay liên quan đến tai nạn giao thông.
Để đảm bảo trật tự giao thông trên địa bàn thành phố.
Về những đối tượng mà cố tình vi phạm hay là không chấp hành yêu cầu của lực lượng chức năng.
Thì chúng tôi sẽ cương quyết xử lý.
Thời điểm này vẫn đang trong kỳ nghỉ lễ của nhân dân.
Do vậy, nhằm đảm bảo trật tự an toàn giao thông trên địa bàn toàn tỉnh Sơn La.
Lực lượng cảnh sát giao thông sẽ tăng cường công tác kiểm tra, xử lý vi phạm.
Liên quan đến lái xe sử dụng rượu bia khi tham gia giao thông.
Ngăn ngừa các sự cố tai nạn giao thông.
Tiếp tục tuyên truyền cho quần chúng nhân dân các quy định của luật giao thông.
Đã uống rượu bia, không lái xe.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Trà Vinh đã mời Nguyễn Ngọc Duy.
Sinh năm 2003, ngụ tại ấp Trà Và, xã Vinh Kim, huyện Cầu Ngang.
Để làm việc về hành vi vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Trước đó vào ngày 4 tháng 1, tổ cảnh sát giao thông công an tỉnh.
Thực hiện nhiệm vụ kiểm soát tốc độ trên tuyến quốc lộ 53.
Thuộc địa phận ấp Quy Nông A, xã Hòa Lợi, huyện Châu Thành.
Phát hiện Duy điều khiển xe mô tô chạy với tốc độ cao nên ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên Duy đã không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, cảnh sát giao thông đã tiến hành mời Duy.
Đến cơ quan để làm rõ hành vi phạm tội.
Qua làm việc, Duy đã thừa nhận hành vi vi phạm của mình.
Cảnh sát giao thông đã lập biên bản vi phạm hành chính đối với Duy.
Về lỗi không chấp hành hiệu lệnh của người kiểm soát giao thông, chạy quá tốc độ quy định.
Không có gương chiếu hậu bên trái người điều khiển, không có bộ phận giảm thanh theo quy định.
Sau những ngày vui xuân đón Tết, người dân các tỉnh miền Tây lại tiếp tục hành trình.
Đến thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận để công tác, lao động, học tập.
Vào thời gian này, lực lượng của phòng cảnh sát giao thông công an.
Tỉnh Sóc Trăng đã tổ chức trao tặng khăn lạnh, nước uống và đủ nhiên liệu miễn phí.
Cho người dân đi xe máy với mong muốn mọi người có thể đảm bảo sức khỏe.
Và an toàn trong chuyến hành trình dài.
Sáng ngày 25 tháng 1, tức mùng 4 Tết, trên quốc lộ 1A, rất đông người dân.
Từ các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau đi xe máy chở theo nhiều đồ đạc.
Hướng về thành phố Hồ Chí Minh để quay trở lại công việc sau kỳ nghỉ Tết.
Khi đi qua địa bàn tỉnh Sóc Trăng, lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã lập.
Chốt dừng chân tại khu vực xã An Hiệp, huyện Châu Thành để hỗ trợ người dân.
Hàng trăm khăn lạnh, chai nước uống đã trao tận tay người dân khi đi ngang qua đây.
Đồng thời hỗ trợ đổ xăng miễn phí khi có phương tiện gần hết nhiên liệu.
Cùng với đó, lực lượng công an cũng nhắc nhở người dân chấp hành nghiêm các quy định.
Về luật giao thông đường bộ.
Cái hành động của mấy anh rất là đẹp và rất là cao cả, rất là đáng quý.
Cũng cảm ơn.
Và xăng cho người lao động chúng tôi đi đường.
Thôi đây vợ chồng tôi cũng cảm ơn mấy anh bên giao thông.
Với chính quyền địa phương ở thành phố Sóc Trăng rất là nhiều.
Giúp đỡ cho dân, từ thiện cho dân đi đường tiện lợi.
Và nước nôi đồ để uống đầy đủ.
Rất là cảm ơn.
Để bảo đảm cho nhân dân trở lại các đô thị để công tác, lao động, học tập.
Bên cạnh việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông, tập trung tuần tra kiểm soát.
Xử lý các hành vi vi phạm để phòng ngừa tai nạn giao thông.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh Sóc Trăng còn thường trực trên các tuyến giao thông.
Để hỗ trợ giúp đỡ nhân dân bằng các hoạt động thiết thực và ý nghĩa.
Lực lượng cảnh sát giao thông thường xuyên có mặt trên tuyến quốc lộ 1 bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Tập trung xử lý các hành vi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp dẫn đến tai nạn giao thông.
Như là quá tốc độ, điều khiển xe trong hơi thở của nồng độ cồn, rồi chở quá số người quy định.
Thì qua thực hiện nhiệm vụ thì được sự chỉ đạo của lãnh đạo phòng.
Lực lượng cảnh sát giao thông cũng đã phân luồng bảo đảm trật tự an toàn giao thông.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông.
Qua đó cũng đã cấp phát nước suối, khăn lạnh và cấp nhiên liệu xăng.
Cho bà con đi sau khi kỳ nghỉ Tết.
Trở về thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương làm ăn năm mới.
Với những việc làm tuy nhỏ nhưng mang đậm tính nhân văn.
Lực lượng công an tỉnh Sóc Trăng với mong muốn mọi người dân chấp hành.
Nghiêm pháp luật về trật tự an toàn giao thông để bảo đảm an toàn sức khỏe cho mọi người.
Khởi đầu một năm mới vui tươi và an toàn.